Vào lúc 8 giờ 30 phút ngày 20 tháng 1, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 nhận được thông tin tàu hàng mang số hiệu Bạch Đằng 06 đang gặp nạn trên khu vực biển cách phía bắc đảo Bạch Long Vĩ 7 hải lý.
Đơn vị đã điều động tàu cảnh sát biển mang số hiệu 4036 đang trực trên biển nhanh chóng đến ứng cứu tàu bị nạn.
Đến 9 giờ cùng ngày, tàu cảnh sát biển 4036 phát hiện một chiếc phao cứu sinh đang trôi giạt trong điều kiện sóng gió cấp 5, cấp 6 và nhanh chóng tiếp cận đưa được 4 người bị nạn lên tàu an toàn.
Theo lời kể, họ chính là thuyền viên của tàu Bạch Đằng 06 gồm 5 người.
Trước đó vào lúc 2 giờ sáng nay, khi đi qua khu vực này thì tàu gặp sóng gió to, tàu bị vỡ mạn và chìm dần.
Tàu đã phát tín hiệu cấp cứu và toàn bộ 5 thuyền viên khẩn trương rời tàu và tàu đã bị chìm.
Hiện tại còn thuyền viên Lê Đức Hoàn, 46 tuổi, quê ở huyện Thái Thụy, Thái Bình vẫn chưa tìm thấy.
Cán bộ, chiến sĩ tàu cảnh sát biển 4036 đã tổ chức chăm sóc y tế, cấp quần áo, thuốc men, nhu yếu phẩm và động viên tinh thần các thuyền viên tàu bị nạn.
Hiện tại, tàu cảnh sát biển 4036 vẫn đang tiếp tục tìm kiếm thuyền viên còn lại.